Chiều ngày 24 tháng 8, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam đã có buổi gặp mặt thân mật với.
Trưởng đoàn các nước sang tham dự chương trình giao lưu Biên cương thắm tình hữu nghị lần thứ ba năm 2018.
Hai bên bày tỏ sự tin tưởng chương trình giao lưu giữa Việt Nam và năm nước trong tiểu vùng sông Mekong sẽ thành công tốt đẹp.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam cho biết, chương trình giao lưu.
Biên cương thắm tình hữu nghị giữa Việt Nam và năm nước trong tiểu vùng sông Mekong là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Như một bài ca đẹp về tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam với các nước láng giềng và lực lượng bảo vệ biên giới của các nước trong tiểu vùng sông Mekong.
Qua đó góp phần củng cố xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định, hướng tới hội nhập khu vực và mở rộng hợp tác quốc tế.
Cũng như là vun đắp tình đoàn kết giữa Việt Nam và các nước trong tiểu vùng sông Mekong mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.